Ngày hôm nay, dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây sẽ mang nắng tới cho Bắc Bộ.
Dù cường độ nắng không quá mạnh nhưng lại trên nền nhiệt cao sẵn sẽ đẩy mức nhiệt ngày.
Ở khu vực Bắc Bộ tăng lên mức 25 28 độ.
Dự báo kiểu thời tiết ấm áp dễ chịu này sẽ duy trì liên tục trong từ 1 đến 2 ngày tới.
Khoảng ngày Chủ nhật, tức là ngày 23 tháng 12, một đợt gió mùa đông bắc mới sẽ tràn xuống nước ta.
Và gây mưa rét trở lại.
Cũng giống như Bắc Bộ, một màn mây mỏng lúc này đang che phủ ở miền Trung.
Với mức nhiệt tương đối dễ chịu, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ trong khoảng từ 19 đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiệt độ trong khoảng 22 hai 24 độ.
Sau 8 giờ sáng, miền Trung trời sẽ đồng loạt chuyển nắng và từ khoảng thời gian này trở đi.
Nhiệt độ bắt đầu tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ ở mức từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng 30 ba mươi hai độ.
Không có sự khuếch tán của không khí lạnh phía Bắc, Nam Bộ và Tây Nguyên trở lại.
Với thời tiết mùa khô điển hình.
Trời có nắng từ sớm và cường độ nắng mạnh khiến cho nhiệt độ ngày tăng cao.
Ở khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ ở ngưỡng từ 30 đến 32 độ.
Còn khu vực Nam Bộ sẽ là từ 33 đến 34 độ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực miền Đông nhiệt độ còn cao sấp xỉ 35 độ.
Và trời sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ.
Trên biển không khí lạnh yếu đi, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Gió giảm xuống còn từ cấp 4 đến cấp 5, mưa rông không xuất hiện.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa cũng chỉ có mưa ở một vài nơi.
Gió đông bắc cường độ mạnh cấp 4, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.